Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao của chính phủ đã đến Osaka.
Tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 với tư cách khách mời đặc biệt và thăm Nhật Bản từ ngày 27 tháng 6.
Đến ngày 1 tháng 7 tới, theo lời mời của Thủ tướng Shinzo Abe.
Việt Nam là một trong 8 nước khách mời đặc biệt của nước chủ nhà Nhật Bản tại hội nghị G20 lần này.
Được tổ chức trong hai ngày 28 và 29 tháng 6 tại thành phố Osaka.
Hội nghị G20 là diễn đàn của lãnh đạo cấp cao 19 nước phát triển nhất thế giới.
Cung cấp 90% tổng sản phẩm toàn cầu và 80% giao dịch thương mại quốc tế.
Kết thúc hội nghị thượng đỉnh G20, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có kế hoạch thăm Nhật Bản.
Từ ngày 30 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7.
Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam tại sân bay quốc tế Kansai.
Có ông Kiyoto Tsuji, Thứ trưởng nghị sĩ Bộ Ngoại giao Nhật Bản.
Ông Kiminori Iwama, Đại sứ Cục trưởng Lễ tân Bộ Ngoại giao Nhật Bản cùng lãnh đạo tỉnh Osaka.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản Vũ Hồng Nam và phu nhân.
Đón Thủ tướng và đoàn còn có Tổng lãnh sự Việt Nam tại Osaka Vũ Tuấn Hải và phu nhân.
Cùng cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Tokyo, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Osaka.
Và đại diện cộng đồng người Việt tại Osaka.
Các nội dung thảo luận chính tại hội nghị G20 dự kiến là kinh tế toàn cầu, thương mại, đầu tư.
Đổi mới sáng tạo và kinh tế số, môi trường, năng lượng, biến đổi khí hậu, phát triển bền vững.
Việc làm, phụ nữ và y tế.
Năm nay, nước chủ nhà Nhật Bản mời Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh G20.
Với tư cách là khách mời đặc biệt và tham dự các hội nghị và cuộc họp trong khuôn khổ G20 năm 2019.
Tham gia thảo luận tại tất cả các phiên họp của hội nghị thượng đỉnh.
Và đóng góp ý kiến cho dự thảo tuyên bố chung của hội nghị.
Theo chương trình, bên cạnh việc tham dự các phiên thảo luận.
Thủ tướng sẽ có nhiều cuộc tiếp xúc song phương với các nhà lãnh đạo các quốc gia tham dự thượng đỉnh G20.
Thủ tướng cũng sẽ có một số cuộc gặp gỡ với các doanh nghiệp, tổ chức hữu nghị vùng Kansai trong thời gian ở tại Osaka.